Như chúng tôi đã thông tin, trong lúc làm nhiệm vụ xử lý vi phạm giao thông, kiểm tra nồng độ cồn.
Đại úy Nguyễn Văn Thưởng, đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Đã bị tài xế vi phạm nồng độ cồn chèn xe qua người dẫn đến chấn thương sọ não.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sóc Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi giết người.
Vụ việc này tiếp tục là lời cảnh báo về tình trạng sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Đây là nhà của Đại úy Nguyễn Văn Thưởng.
Từ khi đồng chí cấp cứu và nằm điều trị tại bệnh viện, vợ và người nhà thay phiên nhau túc trực.
Hai con còn nhỏ dại, một cháu 2 tuổi, một cháu học lớp 2 cũng phải nhờ người thân chăm sóc.
Nhưng điều quan tâm nhất lúc này là tình hình sức khỏe của người chồng, người cha cũng là trụ cột chính của gia đình.
Bây giờ là tôi chỉ mong mỏi là chồng tôi sớm bình phục để về với gia đình, với các con.
Để con tôi có người bố, người mẹ, một gia đình trọn vẹn.
Bởi vì thực tế chồng tôi trước kia cũng vất vả ấy, gia đình cũng không được trọn vẹn, bố mất sớm.
Bây giờ thì các con tôi cũng rơi vào hoàn cảnh như thế này thì tôi không biết tôi có thể sống xoay sở một cách thế nào nữa. Ngày.
Ngày 10 tháng 1 vừa qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến Bệnh viện Việt Đức.
Thăm động viên Đại úy Nguyễn Văn Thưởng, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Sóc Sơn.
Và đại úy Lò Đức Tiến, cán bộ đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Bị thương khi làm nhiệm vụ, đang điều trị tại Bệnh viện Việt Đức.
Đến thời điểm hiện tại, mọi phương án, phương pháp điều trị tích cực nhất đã được bệnh viện áp dụng.
Để đảm bảo tốt nhất cho các trường hợp cán bộ chiến sĩ đang bị thương và được điều trị tại bệnh viện.
Thay mặt Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm đã trân trọng cảm ơn đội ngũ y bác sĩ đã tận tình.
Và rất kịp thời, tập trung cao độ cứu chữa cho các cán bộ chiến sĩ.
Bộ trưởng Bộ Công an cũng biểu dương tinh thần của các đồng chí trong việc kiên quyết xử lý.
Đấu tranh với tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật, đồng thời chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Thực hiện đầy đủ chính sách đối với cán bộ chiến sĩ bị thương trong khi làm nhiệm vụ.
Bộ trưởng Tô Lâm chỉ đạo các đơn vị công tác của các đồng chí bị thương khi làm nhiệm vụ.
Tiếp tục sát sao, quan tâm hỗ trợ gia đình, túc trực chăm sóc đồng đội vượt qua hoạn nạn.
Trong cái quá trình khi mà đồng chí Thưởng bị đâm xe như vậy thì chúng tôi cũng đã cắt cử chỉ huy và cán bộ.
Đến cùng với gia đình trông nom. Và trong Đảng ủy, ban chỉ huy cũng đã phát động toàn đơn vị.
Ủng hộ mỗi cán bộ chiến sĩ tối thiểu nửa ngày lương để động viên cùng với gia đình cứu chữa cho đồng chí Thưởng.
Còn đối tượng thì chúng tôi cũng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi giết người.
Và sẽ xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Theo khai nhận của đối tượng gây ra.
Vụ án tại Sóc Sơn, Hà Nội ngày 7 tháng 1 vừa qua.
Ngay sau khi đã uống bia rượu tại một đám giỗ, đối tượng tự lái xe về nhà.
Chủ quan cho rằng chỉ uống vài ly rượu vẫn đủ tỉnh táo để điều khiển phương tiện.
Thiếu quan sát, sợ trách nhiệm nên bột phát có hành động quay xe bỏ chạy khi gặp tổ công tác.
Để rồi những giọt nước mắt muộn màng này liệu có đủ để cảnh tỉnh và sửa chữa sai lầm đã gây ra?